Công trình Thủy điện Hòa Bình được khánh thành vào năm 1994 với tổng công suất 1.920 MW, cung cấp khoảng 1 phần 3 sản lượng điện của Việt Nam.
Những năm qua, Thủy điện Hòa Bình thực hiện 4 nhiệm vụ chủ yếu: cắt lũ, phát điện, cấp nước tưới và giao thông đường thủy.
Để thực hiện tốt những nhiệm vụ trên, Thủy điện Hòa Bình đã tăng cường thực hiện công tác tuyên truyền hành lang hồ chứa thủy điện Sông Đà tới người dân phía hạ du nhà máy thủy điện.
Nhằm bảo đảm các điều kiện an toàn vận hành nhà máy trong cả mùa lũ và mùa kiệt.
Thời gian vừa qua, công ty đã tổ chức thực hiện xong công tác cắm mốc và bàn giao đến Ủy ban nhân dân xã của các huyện vùng hồ của hai tỉnh Hòa Bình và Sơn La vào trong năm 2015.
Hiện tại công ty Thủy Lục Bình đã thực hiện đầy đủ, tuân thủ đúng các quy định của pháp luật nhà nước về liên quan đến bảo vệ nguồn lợi thủy sản, bảo vệ nguồn nước, bảo vệ lòng hồ, diện tích hồ theo quy định của Nghị định 112.
Công ty đã tiến hành định kỳ hàng năm tiến hành quan trắc môi trường nước, định kỳ kiểm tra lòng hồ, cùng phối hợp cùng với các ủy ban nhân dân huyện của các huyện có khu vực lòng hồ về công tác xây dựng các công trình.
Xử lý các vi phạm về xâm lấn lòng hồ và đổ các chất thải nguy hại, chất thải xây dựng và liên quan đến lòng hồ.
Hồ chứa nước Thủy điện Hòa Bình có chiều dài 230 km từ Hòa Bình đi Sơn La, dung tích 9,45 tỷ m ba.
Dung tích chống lũ là 5,6 tỷ m ba, dung tích hữu ích để phát điện là 5,65 tỷ m ba.
Quanh khu vực lòng hồ thủy điện Hòa Bình hiện có 196 thôn bản thuộc 53 xã và 11 huyện của tỉnh Hòa Bình và Sơn La.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền bảo vệ môi trường nguồn nước và hành lang hồ chứa thủy điện đã được công ty Thủy điện Hòa Bình phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình, tỉnh Sơn La triển khai mạnh mẽ.
Trong đó, lực lượng đoàn thanh niên là lực lượng nòng cốt.
Chương trình tuyên truyền bảo vệ lòng hồ ấy, thì bên Đoàn Thanh niên Thủy điện Hòa Bình là bắt đầu là làm việc từ năm, tức là bắt đầu xúc tiến là từ năm 2015 là tại xã Tiền Phong, xã Bảy Nưa và xã Hiền Lương.
Trong quá trình mà tuyên truyền bảo vệ lòng hồ đấy thì các hộ dân ấy là trước khi tuyên truyền thì các hộ dân vẫn có những cái là ý thức nó chưa được tốt lắm.
Nhưng sau cái quá trình mà tuyên truyền của bên đoàn thủy điện Hòa Bình đối với các hộ dân ấy và đối với các xã.
Thì mình thấy là cái mặt bằng của thủy điện Hòa Bình, tức là mặt bằng lòng hồ ấy.
Là lúc đấy nó không có những vấn đề về là mất là cái nguy cơ đảm bảo là cái môi trường nó không được tốt, rồi là mất những cái là lấn chiếm lòng hồ.
Đây là chương trình tổ chức tập huấn, tư vấn, tuyên truyền bảo vệ vùng bán ngập lòng hồ, vùng hạ du thủy điện Hòa Bình.
Do Đoàn Thanh niên Tập đoàn Điện lực Việt Nam cùng Đoàn Thanh niên Công ty Thủy điện Hòa Bình.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân xã Hiền Lương, huyện Đà Bắc.
Tỉnh Hòa Bình tổ chức. Buổi tập huấn này giúp cán bộ trong xã, cán bộ thôn, xóm trang bị thêm những kiến thức bổ ích.
Cũng như trách nhiệm của mỗi người trong việc tuyên truyền, xử lý những hành vi vi phạm hành lang hồ chứa thủy điện.
Sau hơn nửa năm phát động, đến nay nhận thức của người dân đã có sự thay đổi rõ rệt.
Đối với đoàn xã Hiền Lương và đoàn công ty Thủy điện Hòa Bình thì trong tháng 11 năm 2017 đã tổ chức cái lễ tuyên truyền.
Và trong đấy có trao tặng quà cho em thiếu nhi và toàn bộ những người dân mà có liên quan.
Đến cái khu vực lòng hồ thủy điện. Sau cái đợt cao điểm để tuyên truyền đấy thì đoàn xã đã cũng có tổ chức một số cái hình thức.
Ví dụ như là tổ chức cho đoàn viên thanh niên đi dọn dẹp ở khu vực lòng hồ thủy điện, những cái rác thải hoặc là những rác thải hoặc là những cái khu vực mà nó có nguy hiểm ấy.
Thì chúng tôi đã cũng cho các đồng chí đoàn viên thanh niên tổ chức dọn dẹp và tu sửa một số cái chỗ khu mà sạt lở.
Hoặc là cắm biển cảnh báo đến chỗ đoàn viên thanh niên và bà con nhân dân.
Bằng những buổi tuyên truyền cùng những hành động cụ thể, ý thức của người dân trong việc giữ gìn.
Bảo vệ môi trường nước đã được tốt hơn. Gia đình anh Lương Phú Thành chuyển từ Ba Vì, Hà Nội lên.
Vùng lòng hồ Thủy điện Hòa Bình sinh sống từ năm 1991 đến nay. Tại đây, tất cả các hoạt động đời.
Sống, chăn nuôi của gia đình đều diễn ra trên mặt nước. Với việc tuyên truyền, phổ biến thông.
Tin của các cán bộ đoàn, việc giữ gìn vệ sinh trong chăn nuôi của gia đình anh đã thay đổi.
Vừa nuôi lợn nuôi gà các thứ, nói chung là nó trên này là khí hậu trong lành, mà thứ hai chăn nuôi nguồn.
Nước quá sạch để làm nào kinh tế mỗi năm một khá giả hơn, đòi hỏi là làm nào tất cả bà con giữ được.
Nguồn nước của mình trong lành, nguyên chúng tôi cả nuôi lợn, cả nuôi gà, cả nuôi cá, những cái rác.
Cái bã chúng tôi nhặt hết lại, tiêu hủy, mang lên xóm là có cái lò đốt rác, chúng tôi mang lên đốt.
Hay như gia đình anh Đinh Công Tiến, xóm Ké, xã Hiền Lương, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Nuôi cá bốn lồng trong lòng hồ từ năm 2004. Nếu như trước kia gia đình chưa chú ý đến việc.
Dọn dẹp, thu gom rác khi vệ sinh lồng cá, thì nay sau khi nhận được tuyên truyền, vận động về việc.
Giữ gìn vệ sinh môi trường nước và bảo vệ hành lang khu vực lòng hồ thủy điện, gia đình đã nhận thức được và có chuyển biến.

Rác nhiều các kiểu, những cá chết thì chúng tôi phải dọn, tiêu hủy và rác rưởi chúng không vứt lung tung.
Xã Hiền Lương, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình là một trong ba xã đã được triển khai tuyên truyền về chương trình bảo vệ môi trường nước và hành lang vùng lòng hồ.
Với đặc thù là xã vùng cao thuộc huyện Đà Bắc, thu nhập của người dân tại đây chủ yếu dựa vào phát triển nông lâm nghiệp thủy sản, trong đó nuôi trồng và đánh bắt thủy sản chiếm khoảng 20% thu nhập của người dân lao động và khoảng hơn 2.000 lao động làm về lĩnh vực này.
Với việc nhận biết tầm quan trọng của thủy sản nói riêng và vùng lòng hồ thủy điện nói chung, chính quyền địa phương đã phối hợp chặt chẽ với công ty Thủy điện Hòa Bình để thực hiện tuyên truyền, kiểm tra về an toàn hồ chứa.
Hiện nay trên địa bàn xã thì cũng đã đang phát triển là trên 300 lồng cá, nhưng mà đối với xã thì việc phát triển và cũng đặt ra cái giới hạn để đảm bảo cái lưu thông và cũng như đảm bảo cái lưu vực sông Đà và đảm bảo cái hành lang và đặc biệt là phải đảm bảo môi trường để phát triển.
Để thực hiện cái việc tuyên truyền và cũng như là chia sẻ với nhân dân về cái tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường và cũng như là cái hành lang của vùng hồ sông Đà, thì xã đã có những cái cuộc tuyên truyền trong những cái cuộc họp và có tuyên truyền trên những cái loa phát thanh của các cơ sở xóm.
Với chủ đề Bảo vệ môi trường, hành lang hồ chứa thủy điện Sông Đà và nguồn nước, sau 3 năm thực hiện, chương trình tổ chức tập huấn, phổ biến các nghị định của chính phủ về quản lý hành lang bảo vệ nguồn nước cho cán bộ, người dân tại các xóm.
Và các xã của khu vực lòng hồ Thủy điện Hòa Bình. Các hoạt động này đã đem lại những hiệu quả thiết thực, mang lại sự thay đổi tích cực của người dân.
Để mà đi đến được người dân thì đầu tiên là chúng ta phải kết hợp cùng với ủy ban xã. Vì ủy ban xã là người ta là gần gũi với dân, người ta lúc đấy người ta có những cách là người ta tuyên truyền đến từng là thành viên một trong là từng khu.
Thì lúc đấy là các thành viên trong khu đấy người ta sẽ hiểu được là cái nhiệm vụ cấp bách cho cái.
Môi trường của lòng hồ nó tốt hơn và nó đảm bảo là thế hệ là bây giờ chúng ta được hưởng những cái nó tốt và sau này và mãi mãi chúng ta được hưởng những cái nó tốt hơn nữa.
Năm 2008, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành Nghị định số 112 về quản lý, bảo vệ, khai thác tổng hợp tài nguyên và môi trường các hồ chứa thủy điện, thủy lợi và Nghị định số 43 năm 2015 quy định lập, quản lý hành lang bảo vệ nguồn nước.
Hai quy định này là cơ sở để các cấp chính quyền và đơn vị.
Thực hiện việc bảo vệ môi trường nguồn nước và hành lang hồ chứa thủy điện một cách hiệu quả.
Với việc đẩy mạnh tuyên truyền, nhận thức của người dân đã có những chuyển biến rõ rệt, từ đó ngăn chặn các hành vi gây nguy hiểm đến môi trường nước.
Đặc biệt khi nguồn nước sông Đà đóng vai trò quan trọng đối với việc phát triển kinh tế của người dân sinh sống tại khu vực và vùng hạ.